Đồn biên phòng Chi Lễ phối hợp với trạm y tế xã Chi Lễ và trung tâm y tế huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức tiêm vaccine sởi rubella cho trẻ ở độ tuổi từ 1 đến 5 tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Trong ngày đầu tiên đã có 320 trẻ ở xã biên giới Tri Lễ, huyện Quế Phong được tiêm vaccine sởi Rubella.
Để tổ chức đợt tiêm phòng được tốt, quân y đồn biên phòng Tri Lễ đã phối hợp với trạm y tế xã.
Băng rừng lội suối đến từng bản hẻo lánh xa trung tâm, vận động các gia đình đưa trẻ đến các điểm tiêm chủng.
Đồng thời làm tốt công tác chuẩn bị về người, vật chất và các trang thiết bị.
Đảm bảo cho đợt tiêm chủng tuyệt đối an toàn, không bỏ sót trẻ trong diện tiêm chủng.
Dự kiến đợt tiêm này sẽ tiến hành trong 4 ngày ở nhiều điểm bản.
Để đảm bảo tất cả các trẻ khu vực biên giới đều được tiêm vaccine.